Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Với tội danh giết người, bị cáo Trần Thị Trầm Chi, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 7 năm tù giam. Theo cáo trạng, vào tối ngày 24 tháng 10 năm 2018, giữa Chi và
Nguyễn Hữu Công là chủ quán nơi Chi làm đầu bếp xảy ra mâu thuẫn xô xát do nợ nần. Lúc này anh Hồ Hữu Trung chú tỉnh Gia Lai, đầu bếp mới của quán.
Mặc dù không liên quan nhưng lại dùng tay bóc cổ đẩy Chi và được mọi người can ngăn.
Năm giờ sáng ngày 25 tháng 10 năm 2018, Chi tới quán Thiên Hương để phụ bếp.
Thấy Trung nằm ngủ và nhớ lại chuyện lúc tối, liền vào bếp lấy dao cứa vào cổ Trung.
Hậu quả Trung thương tích 8% và được cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Hôm qua, Công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đang xác minh làm rõ hai.
Vụ hai thanh niên dùng súng tự chế bắn vào nhà dân trên địa bàn xã Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Vào sáng ngày 20 tháng 5, bà Lê Thị Lan Chi, trú tại phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Nghe tiếng nổ lớn trước cửa nhà nên đi ra xem thì phát hiện cửa chính bị thủng.
Kính xe máy bị vỡ và một cục kim loại giống như đầu đạn nên trình báo cơ quan công an.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định Nguyễn Hoài Nam và Nguyễn Văn An.
Cùng chú tại thị xã Bình Minh có liên quan đến vụ việc trên nên đưa về trụ sở cơ quan làm việc.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân với bà Chi nên đã dùng súng tự chế bắn vào nhà bà Chi để cảnh cáo.
Khám xét tại nơi ở của Nam, lực lượng công an thu giữ một súng tự chế, 32 viên đạn, 187 vỏ đạn, 6 đầu đạn và một số tăng vật có liên quan.
Tối qua, một nhóm thanh niên mang theo nhiều hung khí để chuẩn bị giải quyết mâu thuẫn tụ tập tại quảng trường Thanh Niên.
Thuộc phường 5 thành phố Cà Mau.
Lực lượng cảnh sát 113, cảnh sát trật tự công an tỉnh phối hợp cùng công an thành phố Cà Mau tiến hành bao vây.
Và mời 12 đối tượng có liên quan về trụ sở cơ quan để làm việc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tăng vật gồm hai dao tự chế, hai cây búa, ba ống tuyếp sắt.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào ngày 20 tháng 5, Nguyễn Quang Sang trú tại phường 7.
Có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác nên đã hẹn nhau vào tối ngày 21 tháng 5 đến khu vực quảng trường để thanh toán.
Khi đi, nhóm của Sang đã mang theo nhiều loại hung khí như dao tự chế, búa, ống tuyếp sắt.
Nhưng chưa kịp đánh nhau thì đã bị lực lượng công an phát hiện và ngăn chặn.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra bắt tạm giam một đối tượng nghiện có tiền án.
Tiếp tục đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Đối tượng bị bắt là Ngô Hữu Bạo, trú tại thị xã Buôn Hồ. Để có.
Tiền tiêu xài, Bạo đã phá khóa đột nhập vào nhà dân lấy cắp 3 chiếc điện thoại di động và một số trang sức.
Trước đó, Bạo cũng đã đột nhập một nhà dân khác trộm cắp tài sản, lấy tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Ngô Hữu Bạo từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, ra tù vào năm 2000.
Mặc dù đã hết hạn đăng kiểm hơn 2 năm nhưng chiếc xe ben vẫn lưu thông trên đường, gây tai nạn khiến một người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều qua trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 2, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ben biển số 51G 70083 chưa rõ người điều khiển, lưu thông trên đường quốc lộ 14 khi đến đoạn ấp 2, phường Tiến Thành.
Tài xế bất ngờ đánh lái sang phải rẽ vào phía trong nhà dân.
Cùng lúc này, xe máy do anh Đỗ Trọng Hào chú thành phố Đồng Xoài điều khiển lưu thông cùng chiều cũng vừa chạy tới.
Thì bị chiếc xe ben cuốn vào gầm khiến anh Hào bị bánh xe ben đè lên người, tử vong tại chỗ.
Cũng trong chiều qua, tại chân cầu Ông Buông, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Một tài xế xe tải đã bất cẩn để cho phương tiện kéo đổ thanh giới hạn chiều cao của cầu.
Vào khoảng 16 giờ, xe tải loại 1,4 tấn chạy trên đường Tân Hóa hướng ra đường Hồng Bàng.
Khi đến chân cầu Ông Buông, quận 6 thì phần thùng xe vướng rồi kéo đổ thanh giới hạn chiều cao cầu.
Khối sắt nặng hàng trăm cân ngã đè hư hỏng đầu cabin của xe tải.
Lực lượng chức năng quận 6 đã phải phong tỏa nhánh đường di chuyển xuống cầu Ông Buông.
Để tiến hành khắc phục sự cố, bảo đảm an toàn cho người dân qua lại.